Công cụ hỗ trợ, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Dương là ba tỉnh thuộc vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, có vị trí địa lý hết sức quan trọng.
Khu vực có tốc độ phát triển kinh tế cao, năng động nhất trên cả nước.
Chính vì thế, công tác quản lý, bảo vệ an ninh trật tự tại cửa khẩu cảng của Ban Chỉ huy Biên phòng cửa khẩu cảng Bà Rịa Vũng Tàu luôn được chú trọng.
Thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ngày 10 tháng.
Ban chỉ huy biên phòng cảng Vũng Tàu, nay là Ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu cảng Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tổ chức ký kết với 41 ban giám đốc các cảng biển trong địa bàn đơn vị quản lý.
Đến nay, cùng với sự phát triển của hệ thống cảng biển, đơn vị đã tiến hành ký kết quy chế phối hợp với 58 ban giám đốc các cảng.
Trong khu vực cửa khẩu cảng biển trên địa bàn ba tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương và Đồng Nai.
Chúng tôi cảm thấy rất thiện cảm với nơi đây, vì ở đây rất an toàn, mọi người hỗ trợ chúng tôi rất nhiệt tình.
Trước yêu cầu và nhiều thách thức trong thực hiện nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu Cảng Bà Rịa Vũng Tàu đã tập trung chỉ đạo, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường lực lượng vào các địa bàn trọng yếu, ngăn chặn và xử lý các vụ việc bảo đảm an ninh chính trị, an ninh quốc gia.
Bên cạnh công tác phối hợp bảo đảm an ninh trật tự tại cửa khẩu cảng biển.
Thì việc làm tốt các hoạt động xã hội như xây dựng mái ấm cho chiến sĩ nơi biên cương, hải đảo, tặng quà cho đồng bào nghèo ở tỉnh Hà Giang.
Chương trình bò giống cho người nghèo, nâng bước em đến trường, đồng hành cùng phụ nữ biên cương.
Đã được Ban Chỉ huy Biên phòng Cửa khẩu Cảng Bà Rịa Vũng Tàu đặc biệt chú trọng, tạo niềm tin trong nhân dân.
Thưa quý vị, năm 2006, Quân chủng Hải quân đã chủ động đề xuất Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng cục Chính trị.
Về việc cho phép quân chủng ký kết chương trình phối hợp tuyên truyền biển đảo với 63 tỉnh thành, các cơ quan trung ương.
Nhằm đẩy mạnh, thu hút nguồn nhân lực, xây dựng hải quân chính quy và hiện đại.
Đến nay, chương trình đã hoàn thành trước 9 tháng so với dự kiến.
Ấn nổi bật từ sự tâm huyết, trách nhiệm với biển đảo của Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Hải quân.
Cũng như các cấp, các ngành, các địa phương với mong muốn đẩy mạnh tuyên truyền biển đảo để đất nước ta giàu lên từ biển, mạnh lên từ biển.
Hơn 10 năm triển khai thực hiện chương trình phối hợp tuyên truyền biển giữa Quân chủng Hải quân với các tỉnh, thành phố.
Và các cơ quan đơn vị đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, kịp thời cung cấp thông tin, định hướng tư tưởng.
Nâng cao nhận thức, tạo niềm tin.
Trách nhiệm cho cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân và kiều bào ta ở nước ngoài về biển đảo.
Về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020 và chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm hai nghìn.
Có thể thấy rằng hôm nay chúng ta tổ chức hội nghị phối hợp tuyên truyền biển đảo với 63 tỉnh thành.
Với các cơ quan đơn vị trong toàn quốc.
Đây là một trong những biện pháp vô cùng quý báu để chúng ta xây dựng công tác tuyên truyền cho nhân dân.
Hiểu được về chủ quyền biển đảo của chúng ta.
Về biển của chúng ta và từ đấy để nhân dân vươn khơi bám biển và thực hiện cái chủ quyền.
Khẳng định cái chủ quyền của chúng ta trên biển.
Tạo được cái sự đồng thuận và của nhân dân với sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng.
Điều hành của chính phủ và chấp hành tốt các pháp luật trên biển.
Việc tuyên truyền diễn ra trên cả đất liền, biên giới, biển, đảo.
Số lượt người được tuyên truyền ngày càng tăng cao, nội dung tuyên truyền ngày càng phong phú.
Có chiều sâu, phù hợp với từng đối tượng.
Địa bàn, hình thức, biện pháp tuyên truyền đa dạng, hiệu quả và luôn được đổi mới. Giữa Ban Tuyên giáo cũng như là binh chủng hải quân đã đem lại những cái chuyển biến nhận thức hết sức là sâu sắc. Đối với Bà Rịa Vũng Tàu thì là một tỉnh là có nhiều cái ngư dân đánh bắt trên biển.
Mà chúng tôi thấy rằng là người dân đã hiểu được sâu sắc về biển đảo của quê hương.
Và từ đó nâng cao cái trách nhiệm của mình.
Bất kể ai là công dân Việt Nam nói chung thế và người dân của tỉnh Sơn La nói riêng.
Thì đều hướng về biển đảo.
Nhất là trong cái giai đoạn mà cái chủ quyền biển đảo của quốc gia đang rất là cần được tuyên truyền rộng rãi.
Đang cần phải nhân rộng cái tình yêu biển đảo đến với tất cả người dân.
Thì chúng tôi luôn luôn hướng về biển đảo.
Thực hiện tốt cái nội dung liên quan đến công tác tuyên truyền biển đảo cho cán bộ đảng viên và nhân dân.
Thông qua các công tác tuyên truyền đã kịp thời định hướng tư tưởng, dư luận.
Nâng cao nhận thức cho cán bộ chiến sĩ nhân dân, kiều bào ta ở nước ngoài.
Và bạn bè quốc tế hiểu rõ hơn về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của biển, đảo.
Lịch sử hình thành và cơ sở pháp lý khẳng định chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Góp phần tạo sức lan tỏa mạnh mẽ, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ, biển đảo của Tổ quốc.
Từ đầu năm 2019 đến nay, ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã mở 100 lớp đào tạo nghề thuyền trưởng.
Máy trưởng và thuyền viên cho hơn 3.400 ngư dân ở 28 xã vùng ven biển.
Qua các lớp học nghề và thực hành nghề, ngư dân được trang bị kiến thức về quản lý, kỹ thuật, bảo dưỡng.
Sửa chữa các loại máy móc thiết bị trên tàu cá, kỹ năng bảo quản sản phẩm sau thu hoạch, kiến thức pháp luật.
Từ đó giúp ngư dân vươn khơi bám biển một cách chủ động, tự tin, vừa làm kinh tế, vừa tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Cũng nhờ đó mà thu nhập của ngư dân được nâng cao, mức bình quân từ 7 đến 10 triệu đồng một người một tháng.
Trong thời gian tới, tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục liên kết với các trường nghề chuyên nghiệp.
Tiếp tục đào tạo nghề, nâng cao cho ngư dân, đáp ứng được các kỹ thuật tàu thuyền mới hiện nay.
Theo Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Đà Nẵng, các đơn vị chức năng của thành phố đã tổ chức mở thầu hồ sơ dự án.
Thi công nâng cấp cảng cá Thọ Quang có giá trị trên 32 tỷ đồng.
Theo đó, gói thầu thi công xây dựng các công trình thủy công khu nâng cấp cảng cá Thọ Quang bao gồm.
Bến cập tàu, tường chắn với tổng kinh phí đầu tư trên 32 tỷ đồng.
Đến thời điểm đóng thầu, có 3 nhà thầu nộp hồ sơ dự thầu hợp lệ và tham dự buổi mở thầu.
Cùng với đó, gói thầu dự án tư vấn lập báo cáo đánh giá tác động môi trường thuộc tiểu dự án nạo vét.
Thoát lũ khẩn cấp sông Cổ Cò, đoạn qua địa phận thành phố Đà Nẵng, có giá trị hơn 850 triệu đồng.
Đến thời điểm đóng thầu, cũng đã có 3 nhà thầu nộp hồ sơ dự thầu hợp lệ và tham dự buổi mở thầu.
Thưa quý vị.
Việc bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông là rất quan trọng bởi điều này sẽ liên quan trực tiếp đến an toàn giao thông.
Đặc biệt là tại những tuyến đường hướng vào khu mỏ vật liệu hoặc những công trình đang xây dựng.
Thì lượng xe chở quá khổ, quá tải thường xuất hiện nhiều hơn.
Và điều này đòi hỏi các lực lượng chức năng cần tăng cường nhiều giải pháp xử lý tình trạng vi phạm.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Là địa bàn trọng điểm về các mỏ nguyên vật liệu từ Lạng Sơn về.
Quốc lộ 17 đoạn qua thị trấn Cầu Gồ và tuyến đường tỉnh lộ 242 qua thị trấn Bố Hạ, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Hàng ngày có rất nhiều các phương tiện xe tải lưu thông qua, trong đó xuất hiện cả những chiếc xe quá khổ quá tải.
Theo thống kê của Công an huyện Yên Thế, từ ngày 16 tháng 11 năm 2018 đến hết ngày 15 tháng 10 năm 2019.
Có 2.711 trường hợp xe ô tô chở hàng vi phạm về quá khổ quá tải với tổng số tiền nộp phạt hơn 625 triệu đồng.
Thành thùng là đi làm là cũng cơi nới cao.
Do là chở này đến quá tải và cũng bị anh giao thông nhắc nhở thì sau rồi về mình về sẽ làm lại, cắt ngắn đi và sẽ làm theo đúng quy định pháp luật.
Tôi cảm thấy là mức xử phạt vi phạm lỗi của tôi như thế là xứng đáng.
Các xe vi phạm thường tìm cách đối phó với lực lượng chức năng bằng cách đi vào các tuyến đường tránh.
Gây ảnh hưởng đến kết cấu mặt đường và nguy cơ mất an toàn giao thông.
Điều này đòi hỏi lực lượng chức năng bên cạnh những giải pháp tuần tra kiểm soát.
Tập trung vào những tuyến đường trọng yếu để phát hiện xử lý vi phạm.
Thì việc đẩy mạnh phối hợp với chính quyền địa phương trong công tác tuyên truyền cho người dân nói chung.
Và chủ xe lái xe nói riêng cũng được thực hiện. Bàn huyện Yên Thế thì giáp ranh với địa bàn huyện Hữu Lũng của Lạng Sơn và địa bàn Hữu Lũng là có cái mỏ đá. Đội cảnh sát giao thông và công an huyện Yên Thế cũng như là đội cảnh sát giao thông công an huyện Hữu Lũng là thường xuyên phối hợp để xử lý các cái trường hợp quá khổ quá tải cũng như là yêu.
Các cái lái xe hàng năm viết cam kết về việc chấp hành luật giao thông đường bộ nói chung và cái nội dung liên quan đến quá khổ quá tải nói riêng. Cùng với những giải pháp đồng bộ được đưa ra, rõ ràng vấn đề nâng cao ý thức của người dân là vô cùng quan trọng.
Đẩy lùi nguy cơ mất an toàn giao thông rình rập khi mà hàng ngày có rất nhiều xe container và xe tải nặng đi qua những tuyến đường như thế này.
Ngày 28 tháng 10, tỉnh Bình Phước tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về thành lập Đài Phát thanh, Truyền hình và Báo Bình Phước.
Bà Nguyễn Thị Minh Nhân, Phó trưởng Ban Thường trực, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Phước đã được giao giữ chức vụ Giám đốc Tổng biên tập.
Đài Phát thanh Truyền hình và Báo Bình Phước chính thức đi vào hoạt động trên cơ sở hợp nhất Đài Phát thanh Truyền hình và Báo Bình Phước.
Là đơn vị sự nghiệp công lập có thu, trực thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước với gần 250 cán bộ viên chức và người lao động.
Có nhiệm vụ tuyên truyền chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và của tỉnh Bình Phước.
Góp phần nâng cao dân trí, phục vụ đời sống tinh thần của nhân dân.
Đây cũng là bước phát triển mới của báo chí Bình Phước, phù hợp với xu thế chung, mang tính khoa học, cũng là một bước đi mới với nhiều khó khăn.
Tập thể cán bộ nhân viên Đài Phát thanh Truyền hình và Báo Bình Phước phấn đấu chung tay xây dựng cơ quan báo chí tỉnh nhà.
Ngày càng lớn mạnh, xứng đáng là cơ quan ngôn luận của Đảng, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Phước.
Việc cập nhật những kỹ thuật mới trong điều trị bệnh lý dây chằng khớp gối và phục hồi chức năng sau phẫu thuật giúp cho người dân hiểu rõ hơn về bệnh lý này là nội dung chính trong hội thảo.
Nội soi tái tạo dây chằng khớp gối, quan điểm mới trong phẫu thuật và phục hồi chức năng, được Bệnh viện Bạch Mai tổ chức vào sáng ngày 28 tháng 10.
Tại hội thảo, các chuyên gia hàng đầu của Pháp về tái tạo dây chằng khớp gối và phục hồi chức năng cùng với chuyên gia Việt Nam đã có những chia sẻ về các phương pháp mới.
Trong điều trị bệnh lý dây chằng khớp gối. Đặc biệt là kỹ thuật tái tạo dây chằng chéo trước một đường hầm đã được ứng dụng tại Pháp, cho kết quả tương đương nhưng tiết kiệm chi phí hơn cho người bệnh so với kỹ thuật hai đường hầm.
Hiệu quả của từng chất liệu để sử dụng trong phẫu thuật điều trị như gân tự thân hoặc gân nhân tạo. Ngoài ra còn có nhiều quan điểm mới trong phục hồi chức năng.
Từ đó các chuyên gia có thêm những kinh nghiệm điều trị cho bệnh nhân, giúp họ có cơ hội tiếp cận với những kỹ thuật tiên tiến nhất, cùng các công nghệ hiện đại đang áp dụng trên thế giới mà không cần phải ra nước ngoài.
Nhân dịp này, Bệnh viện Bạch Mai cũng tổ chức khám sàng lọc và tư vấn miễn phí cho các bệnh nhân có bệnh lý khớp gối từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 10.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành kế hoạch thực hiện đề án giáo dục hướng nghiệp và định hướng phân luồng học sinh trong giáo dục phổ thông giai đoạn từ năm 2019 đến năm 2025 trên.
Theo đó, kế hoạch đặt mục tiêu đến năm 2020 có khoảng 50% trường trung học cơ sở, 50% trường trung học phổ thông tại thành phố Đà Nẵng.
Có chương trình giáo dục hướng nghiệp gắn với hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ của địa phương và có giáo viên kiêm nhiệm làm nhiệm vụ tư vấn hướng nghiệp, đáp ứng yêu cầu về chuyên môn, nghiệp vụ.
Đến năm 2025, Đà Nẵng phấn đấu 100% trường trung học cơ sở và trung học phổ thông có chương trình giáo dục hướng nghiệp gắn với sản xuất kinh doanh.
Dịch vụ của địa phương và có giáo viên kiêm nhiệm làm nhiệm vụ tư vấn hướng nghiệp, đáp ứng yêu cầu về chuyên môn, nghiệp vụ.
Thưa quý vị, thời gian, thiên tai và chiến tranh đã làm cho nhiều di tích bị xuống cấp, hư hỏng tại tỉnh Thừa Thiên Huế. Nhiều di tích có giá trị đã bị sụp đổ thành phế tích.
Mặc dù chính phủ và chính quyền địa phương đã dốc sức để trùng tu, khôi.
nhưng trong thời gian thiên tai và chiến tranh đã làm cho nhiều di tích bị xuống cấp hư hỏng tại tỉnh thừa thiên huế nhiều di tích có giá trị đã bị sụp đổ thành phế tích